Lễ công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2017 và phát động phong trào thi đua đoàn kết sáng tạo.
Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, hội nhập quốc tế do Bộ Khoa học Công nghệ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Liên hiệp các hội khoa học Việt Nam phối hợp tổ chức.
Đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo. Cùng dự có Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Phát huy kết quả công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam lần thứ nhất.
Nhân kỷ niệm 72 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2017 gồm có 72 công trình giải pháp sáng tạo khoa học, công nghệ.
Được tuyển chọn từ 141 công trình do các bộ ban ngành, các tổ chức thành viên.
Các tỉnh, thành phố giới thiệu và đề nghị.
Đó là những công trình sáng tạo khoa học công nghệ tiêu biểu, các dự án sáng kiến.
Nhất là các sáng kiến có giá trị hỗ trợ cộng.
Đồng về y tế, môi trường, về phát triển kinh tế xã hội ở những địa bàn khó khăn.
Biên giới, biển đảo và được ứng dụng rộng rãi trong xã hội.
Việc công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam không chỉ nhằm tôn vinh các nhà khoa học.
Và thành tựu khoa học công nghệ mà còn nâng cao nhận thức và khơi dậy niềm tự hào.
Về trí tuệ Việt Nam, tinh thần đam mê lao động sáng tạo trong các tầng lớp nhân dân.
Thông qua đó góp phần kết nối tăng cường.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc vì sự phát triển bền vững của đất nước.